Sáng ngày 24 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế và các trường đại học về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine COVID-19.
Qua phản ánh trên phương tiện truyền thông cho thấy, tại một số cơ sở tiêm chủng vẫn có hiện tượng thu tiền để được tiêm chủng vaccine.
Việc làm này không đúng với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu thủ trưởng các đơn vị được phân công tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Khẩn trương rà soát, chấn chỉnh, thực hiện tiêm vaccine phòng chống covid 19 đúng đối tượng, kịp thời, an toàn, hiệu quả và miễn phí cho đối tượng tiêm chủng.
Nghiêm cấm việc thu tiền từ các tổ chức, đơn vị cá nhân đến tiêm chủng với bất kỳ hình thức nào.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế về việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, đảm bảo an toàn, hiệu quả, tăng diện bao phủ.